Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một nhóm chuyên bảo kê cưỡng đoạt tài sản của các hộ kinh doanh.
Trước cổng Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Vào ngày 18 tháng 12, Công an tp Vinh đã bắt giữ các đối tượng Nguyễn Văn Hoàn sinh năm 1991.
Trương Thị Mỹ Nhung sinh năm 1986, Nguyễn Thế Anh sinh năm 1983 và Nguyễn Hồng Thái sinh năm 1989.
Cùng chú tại xã Nghi Phú, tp Vinh.
Theo cơ quan công an, trong thời gian gần đây, nhiều quầy hàng, quán ăn.
Trước khu vực Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An thường xuyên bị các đối tượng đòi thu tiền phí bảo kê.
Những hộ kinh doanh không nộp hoặc nộp muộn thì bị chúng đe dọa sẵn sàng sử dụng hung khí đánh đập.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật.